Việt Nam là nước có sức sản xuất nông nghiệp không chỉ đáp ứng cho nhu cầu trên 93 triệu dân trong nước.
Mà còn xuất khẩu sản phẩm nông sản tới 180 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tuy nhiên, ngành hàng chăn nuôi đóng góp một phần rất khiêm tốn.
Trong đó chăn nuôi gia súc lớn hầu như vắng bóng do sức cạnh tranh kém.
Thiếu liên kết trong sản xuất nên giá thành cao.
Nhằm đẩy mạnh phát triển chăn nuôi gia súc lớn, vừa qua tại Hà Nội.
Hiệp hội Chăn nuôi gia súc lớn Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Quản lý phát triển chăn nuôi gia súc lớn, hiệu quả và bền vững theo chuỗi.
Hội thảo quản lý phát triển chăn nuôi gia súc lớn, hiệu quả và bền vững theo chuỗi.
Là sự kiện quan trọng để thúc đẩy phát triển chăn nuôi gia súc lớn theo chuỗi giá trị.
Và là cơ hội quảng bá, kết nối hợp tác, trao đổi kinh nghiệm thực tiễn.
Về phát triển chăn nuôi gia súc lớn theo chuỗi tại Việt Nam.
Chúng ta phải tạo ra cái chuỗi về vấn đề là con giống này.
Cung cấp giống này, cung cấp thức ăn này.
Từ sản xuất chế biến.
Rồi hướng dẫn cho người chăn nuôi làm thế nào.
Khi có sản phẩm rồi liên doanh liên kết để cái thị trường nó được tốt hơn.
Chăn nuôi gia súc lớn trên thế giới hiện đang có xu hướng phát triển rất nhanh.
Theo số liệu thống kê, năm 2017, tổng đàn gia súc lớn.
Chủ yếu là đàn bò đạt trên 995 triệu con.
Còn tại Việt Nam.
Năm 2017, tổng đàn bò vào khoảng trên 5 triệu con.
Dự kiến vào năm 2020 là khoảng trên 6 triệu con.
Hiện nay nhu cầu về thức ăn xanh tại các quốc gia có tổng lượng đàn bò lớn.
Thường không đủ và phải nhập khẩu.
Năm 2017, để đáp ứng nhu cầu cỏ chất lượng cao cho đàn bò 5.600.000 con.
Các doanh nghiệp của Việt Nam đã phải chi 232 triệu đô la Mỹ để nhập 800.000 tấn cỏ.
Hàng năm.
Đến mùa đông giá lạnh thì đàn bò, đàn trâu chết rất nhiều.
Hàng trăm nghìn con và vấn đề lớn nhất ở đây là nguồn cung thức ăn không đủ.
Và chính vì vậy, chúng tôi dựa trên cái cơ hội.
Cái cơ sở đó chúng tôi đưa ra cái ý tưởng là chúng ta cần phải làm cái chuỗi.
Thức ăn xanh, xô xanh ở Việt Nam tận dụng cái lợi thế là nông nghiệp.
Từ thực tế chăn nuôi cho thấy.
Nhu cầu về liên kết sản xuất thức ăn cho gia súc lớn.
Tại Việt Nam đang đặt ra cấp bách nhằm giảm hạn chế phụ thuộc nhập khẩu cỏ.
Thúc đẩy sản xuất trong nước, hình thành vùng nguyên liệu bền vững.
Nhưng điều quan trọng nhất là tạo ra được chuỗi chăn nuôi khép kín với chi phí thấp nhất.
Xuất phát từ nhu cầu đó, tại hội thảo, các doanh nghiệp chăn nuôi.
Nhà khoa học đã tham gia ký kết giữa công ty VBBC Capital Group.
Đơn vị chuyên phát triển hệ thống chuỗi thức ăn xanh thô cho chăn nuôi gia súc lớn.
Với các doanh nghiệp chăn nuôi và Viện Cây Lương thực và Thực phẩm Việt Nam.
Để hợp tác phát triển chuỗi thức ăn xanh cho chăn nuôi theo chuỗi.